Ngày 27 tháng 12, vùng biển phía đông nam Philippines có một áp thấp nhiệt đới đang hoạt động.
Vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 10,7 độ Vĩ Bắc, 129,5 độ Kinh Đông.
Cách bờ biển miền trung Philippines khoảng 450 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, giật cấp 9.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
mỗi giờ đi được khoảng 15 20 km để chủ động đối phó với áp thấp nhiệt đới gần Biển Đông.
Tránh chủ quan trong những ngày nghỉ Tết dương lịch.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố và các bộ.
Tổ chức trực ban nghiêm túc, theo dõi chặt chẽ bản tin cảnh báo, dự báo và diễn biến của áp thấp gần Biển Đông.
Thông báo cho chủ các phương tiện tàu thuyền và thuyền trưởng biết chủ động phòng tránh.
Và có kế hoạch sản xuất phù hợp để đảm bảo an toàn về người và tài sản.
Duy trì thông tin liên lạc nhằm xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Sẵn sàng lực lượng, phương tiện cứu hộ, cứu nạn để kịp thời triển khai ứng cứu khi có yêu cầu.